Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đã gặp gỡ báo chí hai nước và quốc tế tại nhà Quốc hội ở thủ đô Budapest.
Phát biểu tại họp báo, Thủ tướng Viktor Orbán cho biết Hungary bắt đầu thích nghi với tình hình mới và mở cửa sang hướng đông, xây dựng chiến lược với các quốc gia như Việt Nam.
Thủ tướng Viktor Orbán nhận định Việt Nam là quốc gia thành công đặc biệt, có tốc độ phát triển kinh tế trên 6% một năm và trong thập kỷ tới sẽ là một trong những quốc gia có tốc độ phát triển kinh tế nhanh nhất thế giới.
Không có thất nghiệp và vai trò chính trị trên thế giới được tăng cường đáng kể. Nhiều cường quốc mong muốn thúc đẩy quan hệ chặt chẽ hơn với Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Viktor Orbán cho biết hai bên vừa có cuộc hội đàm hiệu quả trong bầu không khí hữu nghị chân thành.
Tin cậy và hiểu biết lẫn nhau. Hai bên đã trao đổi về tình hình mỗi nước, đánh giá thực trạng quan hệ song phương và xác định những định hướng lớn nhằm củng cố phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Hungary.
Để làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Viktor Orbán đã nhất trí nâng khuôn khổ quan hệ Việt Nam Hungary lên mức đối tác toàn diện.
Cũng nhân chuyến thăm, hai bên đã ký kết một số văn kiện hợp tác.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ tin tưởng thúc đẩy triển khai quan hệ đối tác toàn diện và thực hiện tốt các thỏa thuận đạt được sẽ đưa quan hệ hai nước tiếp tục phát triển lên tầm cao mới vì lợi ích lâu dài của nhân dân hai nước.